Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn, những ngày tới tỉnh Lai Châu tiếp tục có mưa và nguy cơ lũ chồng lũ là rất cao.
Vì vậy công tác di dân đang được các địa phương khẩn trương thực hiện.
Hiện tại thì huyện Nậm Nhùn của tỉnh Lai Châu đang huy động lực lượng giúp các hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại địa phương, mời quý vị cùng theo dõi.
Đây là bản Pá Sập, xã Nậm Pì, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Bản này có 45 hộ dân sinh sống chật chội, ngay khúc cua của suối Nậm Cười, có dòng nước chảy xiết và xung quanh là núi cao dựng đứng, có độ dốc 60.
Nguy cơ về lũ quét đã xảy ra vào đêm ngày 24 tháng 6 vừa qua, khi nước đã tràn qua nền nhà một số hộ dân sinh sống gần suối Nậm Cười.
Thêm vào đó, qua khảo sát trên đỉnh núi trước bản ở độ cao 300 m có vết nứt lớn dài khoảng 400 m.
Nếu xảy ra sạt sụt sẽ vùi lấp toàn bộ bản Pá Sập. Những nguy cơ này đã làm cho bà con nhân dân ở bản Pá Sập hoảng sợ.
Đêm ngày 24 tháng 6 thì trận mưa rất to và có một chỗ nó sạt ở chỗ cạnh nhà bên kia thì sắp ngập bản, sắp ngập nhà, chút nữa là mất cả bản Pá Sập.